Trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 75 đã diễn ra phiên cấp cao kỷ niệm Ngày Quốc tế về xóa bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân.
Phần lớn các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân đã tạm ngừng thử nghiệm hạt nhân.
Năm khu vực phi vũ khí hạt nhân trải rộng trên phạm vi hơn 100 quốc gia đã được thiết lập, trong đó có khu vực Đông Nam Á không có vũ khí hạt nhân được ASEAN thiết lập từ năm 1995.
Tuy nhiên, triển vọng xóa bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân vẫn còn xa vời.
Kho vũ khí hạt nhân hiện nay vẫn còn khả năng phá hủy toàn bộ thế giới.
Trong khi đó, chúng ta vẫn đối mặt với nguy cơ vũ khí hạt nhân có thể rơi vào tay các chủ thể phi nhà nước vô trách nhiệm.
Căng thẳng leo thang giữa các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân đang gây ra sức ép không nhỏ đối với bộ máy giải trừ quân bị toàn cầu.
Việt Nam ủng hộ tất cả các nỗ lực giải trừ và không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Chúng tôi cũng đã tham gia tất cả các điều ước quốc tế về vấn đề này, bao gồm Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân, Hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện CTBT và gần đây nhất là Hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân.
Chúng tôi kêu gọi các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân đẩy mạnh cam kết giải trừ toàn bộ vũ khí hạt nhân theo điều 6 của Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Khôi phục lòng tin đối với các thể chế đa phương về giải trừ quân bị, phát huy vai trò của các cấu trúc khu vực trong thiết lập và duy trì các khu vực không có vũ khí hạt nhân.
Với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam cam kết duy trì khu vực Đông Nam Á không có vũ khí hạt nhân và sẽ tiếp tục tham gia cùng tất cả các bên nhằm giải quyết các vấn đề còn tồn đọng trong quá trình triển khai hiệp ước về khu vực Đông Nam Á không có vũ khí hạt nhân.
Đồng thời quyền của các quốc gia được sử dụng năng lượng hạt nhân.
Vì các mục đích hòa bình cần phải được tôn trọng. Nhân ngày quốc tế về xóa bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân, tất cả chúng ta cần tái khẳng định trách nhiệm pháp lý và đạo lý đối với mục tiêu về một thế giới không còn vũ khí hạt nhân.
Chúng ta cần chung tay hiện thực hóa cam kết này vì một tương lai hòa bình, an ninh và thịnh vượng.
Xin cảm ơn.